Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa kịp thời phát hiện, ngăn chặn thành công nhóm đối tượng.
Hách tài khoản Facebook lừa đảo chuyển tiền nhằm chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 21 tháng 3, Công an phường An Hải Bắc phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Công an quận Sơn Trà tiến hành kiểm tra hành chính một quán internet trên đường Trần Hưng Đạo.
Qua kiểm tra phát hiện ba đối tượng gồm Nguyễn Hữu Duy, Nguyễn Văn Sang và Nguyễn Phước Lộc.
Cùng chú huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, đang có hành vi sử dụng mạng máy tính.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Qua làm việc, ba đối tượng khai nhận đã vào máy tính để hách tài khoản Facebook của một số người.
Sau đó dùng chính tài khoản đó để gửi tin nhắn cho nhiều người quen trên Facebook đó.
Để mượn tiền và sử dụng tài khoản ngân hàng ảo do các đối tượng mua trên mạng để nhận tiền.
Chiếm đoạt tài sản của các nạn nhân. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.

Trong quá trình tuần tra bảo vệ chủ quyền biên giới, vùng biển, lực lượng chức năng tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện một tàu cá vận chuyển trái phép dầu không có hóa đơn chứng tử hợp lệ trên biển.
Trước đó tại vùng biển cách cửa biển Sông Đốc 37 hải lý về hướng Tây Nam.
Phát hiện tàu cá TG 91987 TS do ông Lương Văn Ri, trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Đi trên tàu có 4 thuyền viên hành nghề hậu cần cá.
Lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra tàu cá phát hiện trên tàu có 5 hầm chứa 36 lít chất lỏng màu đen có mùi dầu.
Qua kiểm tra, ông Ri không có các hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của số chất lỏng nói trên.
Qua làm việc, ông Ri đã thừa nhận số chất lỏng màu đen trên là dầu đeo.
Ông mua số dầu nói trên từ một tàu lạ trên biển để bán cho các tàu cá của Việt Nam kiếm tiền lời.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội biên phòng Nghệ An.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án buôn lậu qua biên giới và bàn giao vụ việc cho công an huyện Kỳ Sơn.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó tại khu vực Cộc Trời thuộc bản Tiền Tiêu, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Lực lượng chức năng phát hiện ông Nguyễn Hùng Sơn, chú huyện Tân Kỳ.
Vận chuyển 17 con bò không có giấy tờ nhập khẩu, kiểm dịch theo quy định.
Qua điều tra xác minh, trước đó ông Sơn mua 17 con bò sữa đã thải loại tại một trang trại ở Lào.
Và liên lạc thỏa thuận với một đối tượng vận chuyển bằng đường tiểu ngạch qua biên giới.
Với chi phí 1 triệu tiền kíp Lào một con.
Khi đến địa điểm nói trên thì lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Ông Sơn khai nhận mục đích mua số bò trên để bán cho các lò mổ ở các tỉnh phía Bắc.
Thưa quý vị, gần đây xuất hiện liên tục các trang mạng xã hội ghi danh Cục An ninh mạng.
Hoặc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao để đưa thông tin khuyến cáo các thủ đoạn lừa đảo trực tuyến.
Và biện pháp phòng chống, đồng thời cung cấp các dịch vụ pháp lý hỗ trợ công dân.
Như tư vấn lấy lại tiền lừa đảo, hỗ trợ xử lý các vụ án bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên mạng xã hội Facebook đang xuất hiện hàng loạt các trang fanpage và hội nhóm.
Tự xưng là cán bộ Cục An ninh mạng và công an một số đơn vị địa phương.
Đăng tải bài viết để hỗ trợ các nạn nhân lấy lại tiền bị lừa đảo do tham gia hoạt động.
Theo lời rụ rỗ của các đối tượng tội phạm công nghệ cao.
Bản chất hoạt động của các đối tượng này là lợi dụng lòng tin của nạn nhân.
Muốn sớm lấy lại tài sản sau khi bị lừa đảo chiếm đoạt trên mạng.
Người dân vật lộn để đầu tư kiếm tiền và mưu sinh. Vậy mà có quá nhiều tổ chức.
Và nhóm đối tượng lợi dụng lòng tin của bà con nhân dân để trục lợi bất chính. Họ.
Lách dưới những nhiều hình thức khác nhau và bản thân là nếu chúng ta không tỉnh táo.
Thì rất dễ là chúng ta bị các đối tượng lừa đảo.
Và khi mà lừa đảo rồi mà chúng ta tìm cơ hội để chúng ta lấy lại tiền.
Thì chúng ta lại có thể bị rơi vào bẫy của những đối tượng lừa đảo khác, chuyên nghiệp khác.
Thực tế gần đây thì trên các nền tảng mạng xã hội xuất hiện rất nhiều những cái.
Cũng là một hình thức là fanpage thôi, fanpage hoặc trang hoặc nhóm.
Lập ra những cái tên như là Cục An ninh mạng phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Cục An toàn thông tin, Bộ Thông tin Truyền thông, thậm chí cả Bộ Công an.
Để với hình thức là chạy quảng cáo là hỗ trợ người bị lừa đảo lấy lại tiền.
Trên thực tế thì tôi luôn khẳng định là Cục An toàn thông tin và Bộ Thông tin Thông.
Hoặc là Cục An ninh mạng phòng chống công nghệ cao của Bộ Công an.
Thì hoàn toàn không có cái dịch vụ mà hỗ trợ người dân lấy lại tiền lừa đảo.
Mà đây chúng tôi luôn cố gắng hết sức để làm sao để giúp đỡ và hỗ trợ người dân.
Khi đã bị lừa đảo trực tuyến.
Thì chúng tôi cũng cố gắng hỗ trợ hết sức trong mọi tình huống.
Có thể lấy lại được tài chính cho người dân thì tốt.
Nhưng mà chúng tôi luôn khuyến cáo là khi mà dính vào các cái tình trạng lừa đảo trực tuyến.
Thì việc lấy lại tài sản là vô cùng khó và không thể. Và hiện tại không có một cơ quan nhà nước nào mở ra cái dịch vụ mà hỗ trợ người dân lấy lại tiền cả.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Dấu hiệu nhận biết các trang thông tin chính thống của cơ quan công an trên không gian mạng.
Đều sử dụng tên miền có đuôi .vn như cônganbacgiang.gov.vn, bệnh viện199.vn, v.v.
Bởi vì không có một cơ quan nhà nước nào lập ra một fanpage mà mở dịch vụ lấy lại tiền cho người dân cả.
Khi thấy cái đấy, người dân hoàn toàn có thể biết đó là lừa đảo trực tuyến.
Và không cần phải tìm hiểu, không phải kiểm tra xem nó có phải là đáng tin cậy hay không nữa.
Bản chất các cơ quan nhà nước chỉ làm việc qua các hộp thư tiếp dân hoặc cổng tiếp dân của cơ quan nhà nước.
Chứ không có cái fanpage mở ra để tiếp người dân, hỗ trợ người dân lấy lại tiền.
Cái đấy người dân thì hoàn toàn có thể xác định 100% nó là lừa đảo trực tuyến.
Hiện nay trên cả nước không có bất kỳ cơ quan nào đủ thẩm quyền để thu hồi tiền bị lừa qua mạng.
Chứ chưa nói đến việc có liên kết với Cục Tài chính, các ngân hàng hay hợp tác với Cục An ninh mạng.
Vậy nên mọi thông tin quảng cáo có cánh đều là lừa đảo, người dân tuyệt đối không nên tin theo.
Nếu gặp phải tình huống nghi ngờ lừa đảo, đừng ngần ngại liên hệ với cơ quan công an để được tư vấn và hỗ trợ kịp thời.
Bộ Y tế cho biết sẽ có dự thảo văn bản trình chính phủ và trình Quốc hội để sớm có biện pháp quản lý các sản phẩm thuốc lá thế hệ mới.
Thông qua việc ban hành nghị quyết.
Cấm sản xuất, kinh doanh, nhập khẩu, quảng cáo thuốc lá nung nóng, thuốc lá điện tử và các sản phẩm thuốc lá mới khác.
Theo đó, thời gian qua các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp, nhưng việc sử dụng thuốc lá điện tử, thuốc lá mới vẫn diễn ra phổ biến.
Tăng nhanh ở mức đáng báo động, nhất là trong giới trẻ.
Ngành công nghiệp thuốc lá đang tuyên truyền coi đây là sản phẩm tốt hơn với sức khỏe so với thuốc lá điếu.
Trong khi cơ chế vận hành tác hại đối với sức khỏe của thuốc lá thế hệ mới không thật sự giảm hơn so với thuốc lá truyền thống.
Theo các chuyên gia y tế, có 3 nhóm chất nguy cơ gây hại đối với sức khỏe trong thuốc lá điện tử, gồm nicotine, các hóa chất phụ gia và ma túy.
Với nhiều hệ lụy có hại cho sức khỏe, Bộ Y tế cho biết sẽ có dự thảo văn bản.
Trình chính phủ và trình Quốc hội để sớm có biện pháp quản lý các sản phẩm thuốc lá thế hệ mới.
Trước tình hình một số hãng hàng không Việt Nam triển khai việc tái cơ cấu, trả máy bay, sửa chữa máy bay theo kế hoạch của nhà sản xuất.
Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo các hãng có giải pháp bổ sung máy bay, không để tăng giá vé máy bay trái quy định.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo các hãng hàng không khẩn trương nghiên cứu.
Xây dựng kế hoạch khai thác, bổ sung máy bay, đảm bảo và duy trì lực lượng vận tải.